Việt Nam cũng đã triển khai tiêm mũi 3 và thông tin này có lẽ xứng đáng là tin vui.
Khi AstraZeneca ngày 23 tháng 12 cho biết liệu trình ba liều vaccine của hãng hiệu quả chống lại biến chủng Omicron.
Nghiên cứu đã bình duyệt dựa trên kết quả từ thử nghiệm do Đại học Oxford thực hiện.
Liều thứ ba vaccine AstraZeneca có tên gọi là Vaxzevria.
Thử nghiệm cho thấy nồng độ kháng thể sau khi tiêm nhắc lại ở tình nguyện viên cao hơn kháng thể từ nhiễm bệnh tự nhiên.
Đủ để ngăn ngừa biến chủng Omicron.
Liệu trình ba liều chống biến chủng Omicron hiệu quả ngang với liệu trình hai liều chống Delta.
Để thử nghiệm, các nhà khoa học đã phân tích mẫu máu từ tình nguyện viên đang nhiễm nCoV.
Người được tiêm liều nhắc lại và người từng mắc covid mười chín trước đó.
Giáo sư Joe Bell của Đại học Oxford, người giám sát nghiên cứu cho biết.
Thật đáng mừng khi các loại vaccine hiện có vẫn có hiệu quả với biến chủng Omicron sau liều thứ ba.
Kết quả này cho thấy chiến dịch tiêm tăng cường là cần thiết, đặc biệt để hạn chế các biến chủng đáng lo ngại.
Trong đó có Omicron lây lan.
Nghiên cứu trước đó cũng cho thấy liều thứ ba vaccine AstraZeneca giúp khôi phục lượng kháng thể của người dùng lên 70.
AstraZeneca công bố thử nghiệm sau Pfizer và Moderna. Đây là tín hiệu tích cực đối với hãng.
Vaccine AstraZeneca không được sử dụng nhiều tại phương Tây.
Sau khi vaccine mRNA chứng minh hiệu quả cao hơn trong nhiều thử nghiệm khác nhau.
Dù còn nhiều tranh luận, các nhà khoa học hầu hết đồng ý liệu tăng cường đủ sức bảo vệ người dùng trước các biến chủng Omicron.
Mang hơn 50 đột biến gen, khoảng 30 trong đó là ở protein gai nằm trên bề mặt virus.
Những thay đổi này giúp virus vượt qua kháng thể, song chúng không né được vaccine hoàn toàn.
Hệ miễn dịch của con người có nhiều tuyến phòng thủ.
Sau các tế bào bạch cầu và kháng thể trung hòa, virus đối mặt với tế bào B và tế bào T.
Những chiến binh này tìm kiếm ghi nhớ.
Và tiêu diệt những tế bào nhiễm bệnh.
Không có loại vaccine nào hiệu quả 100%, nhiều người vẫn nhiễm ncov sau khi tiêm chủng.
Nếu điều này xảy ra, hệ miễn dịch của bệnh nhân tiếp tục hoạt động để loại bỏ virus.
Đây là lý do tại sao người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc tiêm mũi tăng cường có nguy cơ chuyển nặng, nhập viện thấp hơn.
Quý vị nhớ nha, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh rồi, dù rất muốn ra ngoài.
Nhưng để bảo vệ bản thân, quý vị khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm cúng ở nhà.
Và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu thôi nha.
Không có loại vaccine nào hiệu quả 100%, nhiều người vẫn nhiễm ncov sau khi tiêm chủng.
Điều quan trọng nhất vẫn là vaccine ý thức.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở các bản tin toàn cảnh Covid.
Và bản tin tối nay được phát lúc 17 đến 18 giờ tối hàng ngày.
Đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Có lẽ thế giới đang chứng kiến cơn tàn phá của dịch bệnh.
Đây là cơn đại dịch khủng khiếp nhất, khiến những người đang sống phải dè chừng và tôn trọng tự nhiên hơn.
Những tưởng tiêm vaccine là có thể an toàn.
Tuy nhiên mới đây, lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cụ thể, Tổng giám đốc điều hành hãng dược Moderna Stephanie Bancel.
Đã đánh giá vaccine ngừa COVID-19 có khả năng không hiệu quả.
Đối với biến thể Omicron như những biến thể khác.
Trả lời phỏng vấn tờ The Financial Times vào ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo hãng dược Mỹ Moderna nhận định mức độ hiệu quả của vaccine đối với biến thể Omicron.
Khó đạt mức độ như với biến thể Delta.
Ông Bansal nói.
Tôi cho rằng độ hiệu quả sẽ giảm mạnh, tôi chỉ không biết là bao nhiêu.
Vì chúng ta cần chờ dữ liệu, nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc.
Đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp.
Ông Bansal lặp lại những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao.
Ở vị trí protein gai của virus, bộ phận giúp virus bám vào tế bào để gây lây nhiễm.
Có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại.
Những tác động của virus có thể khiến đại dịch kéo dài.
Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng.
Mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11.
Cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng thuốc trị COVID-19 của Pfizer.
Có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi.
Nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến xuất hiện tại phần gai.
Vì vậy điều đó sẽ giúp tôi rất tự tin rằng loại thuốc này sẽ không bị ảnh hưởng bởi virus.
Ông Bourla nói.
Pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp cho Paxlovid.
Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng đối với người trưởng thành cho thấy.
Thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89.
Khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3 ngày từ khi biểu hiện triệu chứng COVID-19.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả của việc tiêm phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh, có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng chống lại virus.
Và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3 nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới.
Cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại.
Đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất.
Và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu.
Giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Các nghiên cứu lâm sàng cho thấy được độ hiệu quả cao của vaccine covid.
Những nghiên cứu sâu hơn cho thấy được độ hiệu quả trong cộng đồng thực tế.
Ban đầu những nghiên cứu cho rằng 6 tháng sau khi tiêm chủng.
Mức độ hiệu quả của vaccine sẽ hết tác dụng.
Tuy nhiên, vẫn có được khả năng bảo vệ người dùng khỏi chuyển biến nặng dường như vẫn được duy trì.
Bởi vaccine giúp kích hoạt hệ thống miễn dịch và tạo ra tế bào nhớ.
Do đó, dù khá lâu sau khi tiêm, khi có tác nhân gây bệnh xâm nhập.
Hệ thống miễn dịch lại được tái kích hoạt nhanh chóng hơn.
Để tạo ra miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Về lý thuyết, người tiêm vaccine sẽ miễn dịch chống lại virus.
Nhưng không có ai cũng có miễn dịch này.
Vì không có vaccine nào đạt hiệu quả sinh miễn dịch 100%.
Quay trở lại với những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển.
Nghiên cứu này thu thập dữ liệu từ hơn 5,8 triệu người.
Được cập nhật tình trạng tiêm chủng và các trường hợp nhiễm COVID-19.
Từ ngày 12 tháng 1 năm 2021 đến ngày 4 tháng 10 năm 2021.
Được theo dõi khả năng miễn dịch đến 9 tháng sau khi tiêm.
Và cho ra những kết quả mới so với những nghiên cứu trước đây.
Về các loại vaccine chống covid 19.
Kết quả đã cho thấy hiệu quả của vaccine Pfizer chống lại nhiễm COVID-19.
Giảm dần từ 92% ở ngày thứ 15 tới 30 xuống còn 47% sau 4 đến 6 tháng.
Và không còn hiệu quả từ 7 tháng trở đi.
hiệu quả của moderna còn năm mươi chín

Hiệu quả của Astra thấp hơn và suy yếu nhanh hơn.
Hoàn toàn không còn hiệu quả từ 4 tháng trở đi.
Tuy nhiên, ở người tiêm mũi 1 vaccine Astra và mũi 2 Moderna.
Vẫn duy trì được hiệu quả đến 66% sau 4 tháng.
Trong nghiên cứu này, hiệu quả của vaccine thấp hơn và suy yếu nhanh hơn.
Ở nam giới và những người lớn tuổi.
Tuy nhiên, điều đặc biệt là kết quả của nghiên cứu này.
Còn cho thấy hiệu quả của vaccine chống lại COVID-19 nghiêm trọng.
Giảm từ 89% ở ngày thứ 15 đến ngày thứ 30.
Xuống còn 42% kể từ 6 tháng trở đi.
Hiệu quả suy giảm này đáng chú ý ở nam giới.
Người già yếu, người có bệnh nền và người tiêm vaccine Astra.
Trong nghiên cứu đưa thêm bằng chứng mạnh mẽ cho thấy.
Rất cần thiết phải tiêm mũi thứ ba.
Ưu tiên những người có nguy cơ cao bị bệnh nặng và tử vong.
Do đó, những phát hiện này rất có thể có ý nghĩa vô cùng lớn.
Ảnh hưởng lớn đến các chiến lược tiêm chủng.
Và các chính sách y tế công cộng sau này.
Không chỉ ở Việt Nam mà ở trên toàn thế giới.
Các chuyên gia tiêm chủng cho biết.
Sau khi tiêm vaccine, người sử dụng sẽ có trong mình một hệ miễn dịch.
Bảo vệ cơ thể khỏi bị nhiễm bệnh cũng như bệnh chuyển biến nặng.
Tuy nhiên, lượng miễn dịch sinh ra trong mỗi người lại là khác nhau.
Tùy vào độ tuổi, sức khỏe và khả năng dung nạp của cơ thể.
Ví dụ, có người tiêm đến 4 mũi vaccine viêm gan B.
Nhưng cơ thể vẫn không hề có kháng thể kháng virus viêm gan B.
Thông thường sau khi tiêm vaccine hoặc bị nhiễm tác nhân gây bệnh.
Cơ thể sẽ liên tục biệt hóa các tế bào miễn dịch để sản xuất kháng thể.
Và các tế bào có khả năng tiêu diệt mầm bệnh hoặc tế bào bị nhiễm virus.
Nhưng quá trình này sẽ giảm dần khi không còn tác nhân gây bệnh nữa.
Miễn dịch cũng mất dần do cơ chế thanh thải này.
Đây là điều bình thường bởi cơ thể không lãng phí trong việc liên tục sản sinh ra.
Thêm mại các tế bào miễn dịch khi không còn tác nhân gây bệnh đó.
Khi lượng kháng thể giảm đến mức rất thấp.
Nếu phơi nhiễm sẽ có thể bị nhiễm virus và thậm chí mắc bệnh.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc cho biết.
Hiện tại và ngay cả khi vaccine COVID-19 đạt tỷ lệ bao phủ trên 90% cộng đồng.
Thì chúng ta vẫn cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K.
Tăng cường giám sát các ca mắc mới và chưa thể mở toan mà bỏ qua các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế lây nhiễm COVID-19 chính là hạn chế phát sinh các biến chủng mới nguy hiểm.
Có khả năng phá vỡ mọi thành quả bảo vệ do vaccine đem lại.
Một người khi được tiêm vaccine COVID-19 sẽ có được cho mình hệ miễn dịch.
Bảo vệ bản thân khỏi lây bệnh và bảo vệ người khác không bị mắc một cách gián tiếp.
Vì không có khả năng mang mầm bệnh.
Do đó, khi một cộng đồng có được độ tiêm phòng lớn, mức độ bùng phát dịch sẽ gần như không còn.
Tuy nhiên, mặc dù đã được 70% dân số tiêm phòng và đạt được miễn dịch cộng đồng.
Vẫn sẽ không thể tránh khỏi tình trạng xuất hiện dịch lẻ tẻ.
Rải rác trong cộng đồng. Nguyên nhân nằm ở những số người còn lại chưa tiêm vaccine.
Và cũng không đạt được 100% độ hiệu quả theo thời gian.
Vì vậy, việc tiến hành triển khai tiêm mũi ba trong thời gian tới sẽ giúp cho người dân yên tâm hơn.
Về mặt tâm lý khi tham gia cộng đồng và mang lại một hệ miễn dịch tốt hơn.
Để chống lại biến thể mới vừa xuất hiện trên thế giới, Omicron.
Theo thống kê khảo sát của các địa phương, dù đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vẫn có trường hợp mắc bệnh và tử vong.
Như ở trên đã nói, dù tiêm được.
Nhưng vẫn không thể phòng được 100% việc virus có thể xâm nhập vào cơ thể.
Việc tiêm chỉ làm giảm đi nguy cơ lây nhiễm cộng đồng cũng như tử vong khi bệnh chuyển biến nặng.
Chúng ta cũng biết rằng, không riêng gì với Covid-19, các nhiễm trùng do vi khuẩn và virus khác.
Dù được tiêm chủng vaccine đầy đủ đúng quy trình, đều có thể xảy ra nguy cơ nhiễm bệnh và tử vong.
Đặc biệt đối với những người cao tuổi có nhiều bệnh nền, người có hệ miễn dịch thấp.
Bị suy giảm hệ miễn dịch hoặc đang sử dụng các loại thuốc ức chế miễn dịch.
Việc cố gắng đạt 70% tiêm chủng để đạt miễn dịch cộng đồng là rất cần thiết.
Nhưng vaccine vẫn không thể là tấm lá chắn tuyệt đối.
Việc tiêm một mũi hoặc đủ vẫn có khả năng bị nhiễm hoặc tử vong.
Vậy nên ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh vẫn luôn phải được đặt lên hàng đầu.